Từ tháng 4 tới nay thì thời tiết nắng nóng gay gắt đã khiến cho gần 1.200 hecta tôm sú, tôm thẻ chân trắng tại tỉnh Trà Vinh bị chết do bệnh đốm trắng đỏ thân.
Chỉ trong vòng 45 ngày, tại các vùng nuôi tôm ven biển thuộc các huyện Cầu Ngang, Duyên Hải, Châu Thành và thị xã Duyên Hải.
Có trên 471 hectare tôm sú của 1.284 hộ thả nuôi bị thiệt hại với số lượng 103 triệu con giống.
Gần 2.150 hộ nuôi tôm thẻ chân trắng bị thiệt hại, hơn 444 triệu con giống trên diện tích 721 ha.
Nguyên nhân là do thời tiết nắng nóng gay gắt, tạo sự chênh lệch cao nhiệt độ giữa ngày và đêm.
Trước tình hình này, ngành nông nghiệp tỉnh đã cung cấp hơn 95 tấn chlorine hỗ trợ nông dân xử lý mầm bệnh.
Khuyến cáo các hộ dân xử lý độ mặn nước thích hợp trong ao nuôi.